các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tài liệu vật chứng có liên quan. Trong quá trình thực hiện đăng kiểm xe cơ giới, các đối tượng đã móc nối với cò và trực tiếp nhận tiền của chủ xe để bỏ qua các lỗi như không đảm bảo tiêu chuẩn khí thải, lốp xe mòn, phanh xe không đảm bảo, đèn xe không đúng quy định, v.v.
Tùy vào lỗi vi phạm, ngoài tiền thu theo quy định của nhà nước thì các đối tượng sẽ nhận tiền hối lộ từ 100.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Số tiền nhận hối lộ được Đạt tập hợp để cuối tuần chia cho các thành viên liên quan.
Một đường dây mua bán ma túy từ Lào về Việt Nam.
Qua địa bàn tỉnh Hà Tĩnh để đưa vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ, vừa bị công an huyện Vũ Quang phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và các lực lượng liên quan triệt phá, bắt giữ 5 đối tượng, thu 12 kg ketamin, 5.600 viên hồng phiến cùng nhiều tăng vật liên quan.
Trước đó, trên tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn đi qua địa phận xã Thọ Điền, huyện Vũ Quang, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng gồm Đậu Thế Anh và Nguyễn Văn Tiệp cùng chú huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, thu giữ 12 kg ma túy ketamin và 5.600 viên hồng phiến.

Theo bản cáo trạng, do bức xúc với bố đẻ là ông Phán A Sáng thường xuyên uống rượu và ngược đãi vợ con, vào ngày 3 tháng 6 năm 2022, trong lúc xảy ra mâu thuẫn, Thương đã dùng ghế gỗ đập vào vùng đầu ông Sáng khiến nạn nhân bị thương nặng. Sau khi phát hiện ông Sáng vẫn còn thở, Thương tiếp tục dùng một đoạn dây thừng thắt cổ khiến cho nạn nhân tử vong.